Trong những ngày nắng nóng gay gắt như thế này thì được nghỉ ngơi ở nơi có điều hòa, có nước mát, có khăn lạnh lại hoàn toàn miễn phí.
Thực sự là một niềm hạnh phúc đối với những người lao động, những người mà phải làm việc dưới cây nắng ngoài trời.
Và niềm hạnh phúc, sự động viên đầy ý nghĩa này đang được Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tổ chức mô hình thí điểm tại thủ đô Hà Nội.